Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.
Cách mạng tự động hóa và cách mạng lần thứ tư là cuộc cách mạng số hóa.
Thế như vậy là phải nhờ có phần công nghệ thông tin là một cái phần mà chúng ta thấy là chúng ta sẽ lập trình.
Người ta lựa chọn và đưa ra những cái giải pháp, những số liệu để đưa vào cuộc sống.
Để làm sao cho cuộc sống tốt hơn, ta quản lý môi trường tốt hơn.
Chúng ta có những ví dụ như về quản lý về môi trường, chúng ta sẽ có những dự báo.
Chúng ta có những bản đồ về lũ quét.
Đó là những cái rất là thiết thực hàng ngày, ví dụ về cứu hộ cứu nạn chẳng hạn.
Đây là cái công nghệ định vị GPS.
Thành phố Hồ Chí Minh là một thành phố đông dân nhất của cả nước.
Với hơn 13 triệu dân, gần 300.000 doanh nghiệp và hơn 265.000 cơ sở sản xuất.
Cuộc cách mạng 4.0 sẽ đem lại cho thành phố nhiều cơ hội để kết nối toàn cầu.
Thực hiện công nghệ mới, tự động hóa và hiện đại hóa.
Thời gian vừa qua, Đại học Kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động làm việc và ký kết hợp tác với Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Về một cái dự án đào tạo cho công nhân và người lao động đang công tác tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất trong các công ty trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là một cách ta chủ động, ta ứng phó khi mà cái cách mạng công nghiệp lần thứ tư 4.0 này.
Nó diễn ra ngày càng mạnh mẽ hơn nữa mà cái nguy cơ mất việc của công nhân lên cao.
Này xem như là một cái cách, một cái cơ hội để họ có thể có cái cơ hội.
Họ tìm kiếm một cái việc làm khác phù hợp hơn với trình độ chuyên môn và với thị trường.
Do đó, để bắt kịp cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Các đại biểu dự hội thảo cho rằng hệ thống giáo dục của thành phố nói riêng và cả nước nói chung.
Cần phải được kiến tạo lại, đồng thời thành phố cần có các giải pháp đẩy mạnh.
Ứng dụng thành tiệu của cuộc cách mạng vào phát triển nông nghiệp, phát triển khởi nghiệp.
Phát triển du lịch, khoa học công nghệ.
Mới đây tại hội trường Thư viện Hà Nội, tác giả Trần Tố Nga đã ra mắt tự truyện.
Đường Trần, ngọn lửa không bao giờ tắt.
Bà cũng chính là người bền bỉ theo đuổi hành trình một mình một vụ kiện da cam trong gần 10 năm nay.
Đường Trần bắt đầu từ những năm tháng tuổi thơ khi tác giả chào đời ở tỉnh Sóc Trăng.
Đến những tháng ngày hiện tại, bà đang đấu tranh đòi công lý cho nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Năm 2009, Trần Tố Nga ra làm nhân chứng tại Tòa án Lương tâm Quốc tế ở Paris.
Xét xử 37 công ty hóa chất Mỹ đã cung cấp chất độc hóa học cho quân đội Mỹ giải xuống Việt Nam.
Trong buổi chia sẻ, tác giả cho biết bản thân bà và hai người con của mình đều nhiễm chất độc dioxin.
Theo bà Nga, chất dioxin là tội ác tiêu diệt cả gia tộc.
Vì cha mẹ bị nhiễm sẽ chuyển sang đời con cháu, chứ không chỉ hại một mạng người.
Từ đó, bà đưa ra những quan điểm của mình trong cuốn Đường Trần, ngọn lửa không bao giờ tắt.
Đồng thời bà cũng đứng đơn kiện các công ty hóa chất Mỹ.
Đã làm bà cùng hàng triệu người Việt bị nhiễm chất dioxin.
Với bà, đây là cống hiến cuối cùng của đời mình.
Ngày 14 tháng 5 năm 2014, Tòa đại hình Ivry của Pháp chấp nhận đơn kiện.
Và đơn đã chuyển đến 26 tập đoàn hóa chất Mỹ sản xuất chất độc da cam.
Trong tháng 9 này, bà Trần Tố Nga sẽ trở lại Pháp dự phiên tranh luận lần thứ 9.
Nằm trong khuôn khổ liên hoan múa đương đại sự gặp gỡ Á Âu 2019.
Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội giới thiệu đến khán giả triển lãm.
Ảnh điểm nhìn chung của 8 nghệ sĩ Pháp và Việt Nam.
Điểm nhìn chung gồm hai triển lãm có cùng nội dung.
Được thực hiện tại thành phố Lyon, Pháp và Hà Nội, Việt Nam.
Triển lãm tại Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội Lespark.
Là phần nối tiếp triển lãm đầu tiên của giám tuyển trẻ Nguyễn Kiều Linh.
Diễn ra trong khuôn khổ Biennale múa Lyon 20.
Vẫn tiếp tục tinh thần và mục tiêu của dự án.
Trong khuôn khổ Liên hoan múa đương đại, sự gặp gỡ Á Âu 2017 tại Hà Nội.
Triển lãm Điểm nhìn chung mang đến cho khán giả cơ hội khám phá sự giao thoa.
Trong điểm nhìn Pháp Việt về múa.
Các tác phẩm được giới thiệu trong triển lãm mang đến cho người xem.
Những tư liệu thú vị về múa đương đại dưới mọi góc độ.
Trong phòng tập, trên sàn diễn hay nỗi cô đơn phía sau cánh gà.
Đây là dịp để khán giả Hà Nội được chiêm ngưỡng những bức ảnh.
Ghi dấu những khoảnh khắc đắt giá trong các vở múa đặc sắc.
Nổi tiếng trên sân khấu Pháp Việt.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Vừa tổ chức họp báo giới thiệu cuộc thi video clip.
Thanh niên với văn hóa giao thông năm hai nghìn.
Cuộc thi video clip với chủ đề Thanh niên với văn hóa giao thông năm 2015.
Diễn ra từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2015.
Đối tượng tham gia là các tập thể.
Cá nhân người Việt Nam.
Trong độ tuổi từ 16 đến 35 tuổi.
Nội dung dự thi xoay quanh các mô hình hay.
Cách làm sáng tạo của tổ chức đoàn, hội và thanh thiếu nhi.
Đã và đang được triển khai trong việc tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Các sáng kiến, cải tiến biện pháp có hiệu quả vào giảm tải áp lực phương tiện giao thông.
Và gìn giữ trật tự an toàn giao thông, góp phần giảm số vụ, số người chết.
Và số người bị thương do tai nạn giao thông.
Video clip dự thi phải phản ánh sự việc, sự kiện.
Nhân vật có thật, xảy ra thực tế, không hư cấu.
Thời lượng các video clip dự thi không quá 5 phút.
Video phải có định dạng MP4, AV.
Video clip phải có âm thanh, hình ảnh sắc nét, thể hiện sinh động.
Có thể quay bằng điện thoại di động.
Tác giả gửi tác phẩm dự thi qua bưu điện hoặc nộp trực tiếp.
Cho ban tổ chức cuộc thi video clip Thanh niên với văn hóa giao thông.
Theo địa chỉ Cổng Tri thức Thánh Gióng, tầng 2, nhà 64 Bà Triệu, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Dự kiến lễ trao giải sẽ được tổ chức.
vào tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Ngoài ra, để hỗ trợ các tân sinh viên nhập học.
Dịp này, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Phối hợp với công ty vé xe rẻ, Trung tâm UNESCO Văn hóa Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức chương trình vé xe chắp cánh ước mơ giảng đường.
Dành tặng 30.000 vé xe cho các bạn tân sinh viên.
Mỗi vé xe chỉ với giá 10.000 đồng.
Hướng tới phương châm tất cả vì sự hài lòng của người bệnh.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
đã đưa ra nhiều giá
Nhiều giải pháp để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho người bệnh.
Trong đó có dịch vụ lấy ý kiến của người bệnh thông qua máy điện tử.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chiếc máy điện tử thu thập ý kiến của người bệnh.
Đã được Bệnh viện Sanh Pôn đưa vào hoạt động từ tháng 8 năm 2017.
Chỉ cần quẹt thẻ bảo hiểm xã hội hoặc nhập mã số bệnh nhân vào máy.
Là trên máy điện tử lập tức đưa ra những câu hỏi.
Để người bệnh có thể đưa ra ý kiến của mình.
Trong việc khám, chữa, điều trị bệnh.
Hay thái độ phục vụ của nhân viên y tế.
Hệ thống câu hỏi được thiết lập nhằm lấy ý kiến hài lòng.
Hoặc không hài lòng của người bệnh.
Về các dịch vụ khám, chữa bệnh trong bệnh viện. Mục đích của nó.

phục vụ người bệnh hiệu quả nhất
Còn bệnh viện sẽ kịp thời khắc phục những hạn chế trong công tác khám chữa bệnh.
Phục vụ người bệnh.
bệnh viện sẽ kịp thời khắc phục những hạn chế trong công tác khám chữa bệnh
Các cái yêu cầu chính của bệnh nhân là muốn bệnh viện quan tâm đến một số cái, ví dụ như là về thời gian khám chữa bệnh, rồi là cách làm việc của bác sĩ đối với bệnh nhân. Bệnh viện Đa khoa.
Sanh Pôn là bệnh viện công đầu tiên ở Hà Nội.
Lắp đặt chiếc máy điện tử lấy ý kiến của người bệnh.
Trong thời gian tới, bệnh viện sẽ tiếp tục thay đổi bộ câu hỏi.
Cho phù hợp với những tiêu chí đánh giá của người bệnh.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Giải tỏa công trình vi phạm hành lang thủy lợi.
Nâng bước em đến trường giúp đỡ.
Trẻ em nghèo vùng biển.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9.
Rãnh áp thấp bị nén.
Nên các tỉnh Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Theo đó, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9.
Trong đêm ngày bảy tháng 9.
Ở Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng.
Vùng núi Trung Du có mưa vừa.
Có nơi mưa to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc.
Gió giật mạnh.
Mực nước sông Thao.
Đăng lên, sáng ngày 7 tháng 9.
Mực nước tại Yên Bái đạt gần 30 mét.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Mực nước sông Thao tại Yên Bái.
Sẽ lên sát mức báo động 1.
Và trong 24 giờ tiếp theo.
Mực nước sông Thao tại Yên Bái.
Tiếp tục lên và đạt đỉnh.
Ở mức báo động 1.
Các tỉnh miền núi phía Bắc.
Vừa trải qua một đợt mưa lớn.
Mặt đất tại nhiều nơi nên rất yếu.
Nguy cơ cao về sạt lở khi trời mưa.
Các địa phương có nguy cơ cao.
Xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Là Lai Châu, Sơn La, Điện Biên.
Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Các địa phương cần chủ động triển khai.
Các giải pháp ứng phó, sơ tán dân.
Tại các vùng nguy hiểm dễ xảy ra.
Lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Tỉnh Hưng Yên hiện có hơn 200.
Km mạng lưới sông trục.
Gần 620 km.
Bảo đảm cấp nước tưới cho.
Trên 51.000 ha đất sản xuất nông nghiệp.
Và tiêu nước cho gần 83.
Hectare đất sản xuất.
Dân sinh đô thị và công nghiệp.
Do sự buông lỏng quản lý của chính quyền.
Địa phương trong thời gian dài.
Nên đã xảy ra tình trạng nhiều công trình.
Xây dựng trái phép vi phạm hành lang.
Làm ảnh hưởng tiêu cực đến.
Việc tưới tiêu thoát nước.
Gây bức xúc trong xã hội.
Theo báo cáo của tỉnh Hưng Yên.
đến hết năm hai nghìn mười sáu
Trên địa bàn tỉnh có hơn 3.500 trường hợp.
Vi phạm công trình thủy lợi.
Trong đó có 2.530 trường hợp.
Làm nhà, công trình phụ.
Vi phạm công trình thủy lợi.
Hơn 320 trường hợp làm lều quán, lán trại.
Còn lại là các vi phạm khác.
Những vi phạm trên tập trung nhiều.
Ở huyện Khoái Châu, Kim Động, Yên Mỹ.
Và thành phố Hưng Yên.
Đối với hình thức vi phạm công trình thủy lợi.
Làm ảnh hưởng đến công tác phục vụ tưới tiêu.
Thì hầu hết các hộ dân vi phạm.
Xây tường kè.
Trên hai bên bờ sông.
Bờ kênh cũng như là cầu qua kênh.
Dẫn đến ảnh hưởng gây ách tắc.
Công tác phục vụ tưới tiêu.
Sản xuất nông nghiệp.
Để làm tốt cái công tác này thì.
Đối với xí nghiệp.
Xuống cùng với.
Phối hợp với liên ngành huyện.
Rà soát công trình thủy lợi.
Để làm sao là yêu cầu các hộ dân, Ủy ban nhân dân.
Chỉ đạo trong công tác giải tỏa.
Công trình này kịp thời.
Cho công tác phục vụ tưới tiêu.
Để giải quyết tình trạng lấn chiếm vi phạm công trình thủy lợi.
Tỉnh Hưng Yên đã ra nghị quyết.
Và xây dựng kế hoạch số 93A.
Ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Nhằm ngăn chặn, giải tỏa.
Những công trình xây dựng vi phạm.
Lấn chiếm hành lang, công trình thủy lợi.
Trong đó, chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và trách nhiệm của nhân dân.
Trong việc bảo vệ công trình thủy lợi.
Không để phát sinh thêm trường hợp vi phạm mới. Qua rà soát thì có hơn 3.000 mét vuông là vi phạm, chúng tôi đến nay đã giải tỏa xong. Và người dân hiện nay thì cũng đồng tình với cái.
Bên cạnh những địa phương làm tốt công tác vận động.
Những vi phạm công trình thủy lợi.
Thì vẫn còn một số huyện.
Chính quyền cơ sở chưa sâu sát vào cuộc.
Vẫn hời hợt trong công tác tuyên truyền vận động.
Nên kết quả giải tỏa những vi phạm công trình thủy lợi.
Chưa đạt yêu cầu.
Do vậy, thời gian tới tỉnh Hưng Yên.
Cần tiếp tục chỉ đạo các địa phương.
Vào cuộc mạnh mẽ hơn, cương quyết giải tỏa.
Cưỡng chế những công trình vi phạm.
Trả lại sự thông thoáng cho dòng chảy.
Bảo vệ công trình thủy lợi.
Phục vụ sản xuất, đời sống dân sinh hiệu quả.
Nhất là trong mùa mưa lũ.
Hôm qua tại xã Phước Ninh.
Huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với.
Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Tổ chức lễ công bố quyết định thành lập.
Khu bảo tồn loài và sinh cảnh voi Quảng Nam.
Khu bảo tồn này với diện tích.
Gần 19.000 hectare.
Thuộc hai xã Phước Ninh và Quế Lâm.
Huyện Nông Sơn.
Có nhiệm vụ bảo vệ sinh cảnh quan trọng.
Cho một trong những quần thể cuối cùng.
Của loài voi châu Á.
Đang nguy cấp tại Quảng Nam.
Với số lượng khoảng 7 cá thể.
Sự ra đời của khu bảo tồn loài và sinh vật cảnh.
Voi Quảng Nam.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong bối cảnh.
Nhiều loại động thực vật.
Đặc biệt là loài voi trên thế giới.
Cũng như ở Việt Nam đang đối diện với.
Nguy cơ tuyệt chủng.
Hiện nay thì tỉnh Quảng Nam.
Cùng với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì đang được tiếp nhận.
Dự án Trường Sơn Xanh.
Tổ chức Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Trong đó tỉnh Quảng Nam sẽ tập trung phát triển.
Cho 7 huyện ở khu vực miền núi.
Để tham gia bảo tồn đa dạng sinh học.
Cũng như phát triển sinh kế cho người dân.
Ở khu vực này.
Khu bảo tồn hình thành sẽ là cơ hội.
Để triển khai các hoạt động bảo tồn.
Quần thể voi còn lại tại tỉnh Quảng Nam.
Đồng thời góp phần bảo vệ nguồn.
Tài nguyên thiên nhiên phục vụ cho phát triển.
Kinh tế xã hội tại huyện Nông Sơn.
Và các vùng lân cận.
Mục đích của chúng tôi khi tham gia.
Vào dự án này, đó là cải thiện.
Sinh kế của người dân sống trong khu vực này.
Cách tốt nhất để bảo tồn sinh học.
Ở khu vực này đó là làm cho.
Người dân ở khu vực này có nguồn.
Sinh kế tốt hơn và điều đó chúng tôi.
Đặt ra mục tiêu giúp cho.
Người dân có được nguồn sinh kế tốt hơn.
Khu bảo tồn loài và sinh vật cảnh voi.
Được thành lập nhằm bảo tồn.
Và phát triển loài voi châu Á.
Ở Việt Nam, góp phần bảo vệ môi trường.
Bảo tồn đa dạng sinh học và phát triển.
Bền vững tài nguyên động thực vật hoang dã.
Cứ vào tháng 7 âm lịch hàng năm.
Khi mùa nước nổi lên.
Người dân vùng An Phú, tỉnh An Giang.
Lại tất bật triển khai các mô hình phát triển kinh tế.
Điển hình là mô hình nuôi lươn.
Trong bể bạt và vỗ béo bò.
Nhờ việc tận dụng nguồn thức ăn.
Sẵn có mùa nước lên.
Nên đã giảm đáng kể chi phí chăn nuôi.
Nâng cao lợi nhuận giúp bà con.
Phát triển kinh tế.
Đã hơn 10 năm.
Hộ gia đình ông Võ Văn Bếp.
Ở ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hội.
huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Nuôi lươn theo hình thức này.
Hàng năm vào mùa nước lên.
Ông tận dụng con giống sẵn có ở địa phương.
Rồi nguồn thức ăn từ cá tạp.
Và ốc để cho lươn ăn.
Từ vài bể nuôi được căng bằng bạt.
Ở dưới sàn nhà dọc bờ sông ban đầu.
Nay ông đã có hơn 10 bể như thế này.
Sau mỗi đợt nuôi kéo dài.
Từ 7 đến 9 tháng.
Ông thu hoạch.
Từ 500 đến 600 kg lươn.
Giá mỗi ký giao động từ 130.

Cũng tận dụng nguồn lợi.
Từ mùa nước nổi.
Gia đình anh Trần Thanh Phong.
Và nhiều bà con ở xã Phú Hội.
Huyện An Phú đã mạnh dạn.
Áp dụng kỹ thuật nuôi bò vỗ béo.
Thông thường cứ.
Sau 6 tháng.
Trọng lượng bò tăng từ 24 đến 36 kg.
Sau khi trừ chi phí mỗi con bò.
Cho lợi nhuận từ 10 đến 20 triệu đồng.
Mùa nước lũ thì đi cắt cỏ.
Ở đây cỏ mầm lông với da muống rồi đó.
Chứ lục bình đồ.
Cho nó ăn.
Cũng giảm chi phí nhiều.
Đại đàn bò thì nó cũng phát triển.
Cũng 10 chứ cũng chín.
Việc người dân tận dụng lợi thế.
Từ mùa nước nổi.
Để phát triển mô hình kinh tế.
Mang lại hiệu quả cao.
Đang được các ngành chức năng quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi để nâng cao giá trị.
Trước đây thì có một số hộ đi Bình Dương.
Nhưng mà hiện nay là người ta có.
Kế sinh nhai ở đây.
Người ta bám trụ lại cái địa phương.
Ta tiếp tục sinh sống.
Thì tụi tôi có thành lập cái ban nông nghiệp.
Thì nếu như là rà soát.
Mà hộ mà nuôi lươn.
Thì sẽ mở lớp kỹ thuật chăn nuôi lươn.
Kỹ thuật ủ rơm nuôi bò vỗ béo.
Rồi là nhận dạng những lúc mà bị bệnh.
Trên bò đó thì có xử lý kịp thời.
Đối với đồng bằng sông Cửu Long.
Mùa lũ hay còn gọi là mùa nước nổi.
Các mô hình chăn nuôi phát triển.
Đã cải tạo mới lại vùng đất.
Mà còn là dịp để người dân.
Ăn nên làm ra từ những mô hình kinh tế.
Dựa trên lợi thế sẵn có của lũ.
Góp phần cải thiện đời sống người dân.
Phát triển kinh tế địa phương.
Hiện tại tỉnh Đắk Lắk đang bước vào.
Chính vụ thu hoạch sầu riêng hạt lép Dona.
Cùng với việc tại một số khu vực.
Cây sầu riêng sai quả.
Thì bà con càng thêm vui mừng.
Khi mức giá thu mua tăng gần 20.
So với vụ năm hai nghìn mười.
Những chiếc xe container này.
Đang chờ để vận chuyển sầu riêng.
Đã được phân loại từ các điểm thu mua.
Đi xuất khẩu. Mới vào đầu vụ thu hoạch.
Nhưng các vựa thu mua sầu riêng.
Tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bắt đầu hoạt động nhộn nhịp.
Nếu như năm ngoái sầu riêng.
Chỉ dao động trong khoảng 35 đến 40 nghìn đồng.
Thì năm nay giá mua tại vườn.
Đã đạt đến mức trên 50.000 đồng.
Trên 1 kg đối với loại 1. Nhà tôi thì phân canh cây sầu riêng là công ty.
Nó làm xanh canh là được 84 cây, nhà tôi là được 84 cây nhưng mà năm nay cây cho trái đều mà quả đẹp mà tôi bán cái giá 40, bữa nay sầu riêng lên lần đầu tiên là tôi bán.

Thì nó mất giá nhưng mà bây giờ tôi cũng bằng lòng cái gì của tôi cũng là làm công lao động của tôi ra.
Tuy chỉ mới bước vào.
Chính vụ thu hoạch sầu riêng.
Nhưng trên địa bàn huyện Crong Park.
Mỗi ngày có gần trăm tấn sầu riêng.
Bán cho các thương lái.
Giá tuy cao hơn mọi năm.
Nhưng các thương lái vẫn sẵn sàng thu mua hết.
Quả sầu riêng ở Đắk Lắk năm.
Đạt cái chất lượng chỉ tiêu.
Độ béo và độ cơm.
Màu mỡ hơn, nó có độ béo, độ ngọt ngon hơn.
Mẫu trái nó cũng đẹp.
Và sánh với lại hàng Thái cũng là 19 110.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Huyện Crong Park, toàn huyện.
Hiện có gần 1.000 hectare sầu riêng.
Doanh thu đạt trên dưới 1 tỷ đồng.
Trên một hectare. Năm nay.
Thời tiết thuận lợi nên cây sầu riêng.
Sinh trưởng tốt, sản lượng và chất lượng.
Trái khá cao nên đã mang lại.
Nguồn thu nhập đáng kể cho người dân.
Trồng sầu riêng nơi đây.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng.
Cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát động.
Phong trào nâng bước em đến trường.
Được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng.
Vinh Hiền, Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Thừa Thiên Huế chú trọng góp phần.
Giúp đỡ nhiều em học sinh nghèo.
Ở vùng ven biển thuộc huyện Phú Lộc.
Có điều kiện đến trường.
Từ nhiều năm nay.
Cuộc sống của gia đình chị Bùi Thị Na.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Không có công ăn việc làm ổn định.
Nên với gia đình chị.
Lo cho các con đi học đầy đủ.
Hoàn toàn quá sức đối với vợ chồng chị.
Được sự giúp đỡ.
Của các tổ chức xã hội.
Đặc biệt là sự hỗ trợ của chương trình.
Nâng bước em đến trường.
Do Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát động.
Giờ đây, hai cháu của anh chị.
Đã được tiếp tục đến trường.
Để cho hắn học chứ mà điều trong gia đình thì hắn khó khăn lắm. Chồng thì có công ăn việc làm, vợ cũng có công ăn việc làm nữa. Cảm ơn mấy bác đồn biên phòng ở đây. Hy vọng.
Nằm trong các xã Bãi Ngang.
Thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Người dân xã Vinh Hiền.
Chủ yếu làm nghề chài lưới.
Cuộc sống bấp bênh.
Phụ thuộc vào thiên nhiên.
Thời gian trước đây.
Tình trạng học sinh bỏ học.
Đã xảy ra nhiều.
Do điều kiện kinh tế gia đình còn khó khăn.
Nên công tác vận động phổ cập cho trẻ em.
Của cơ quan chức năng nơi đây.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Trường tiểu học Nga chúng tôi.
Trong những năm trước á.
Một trong những cái điểm nóng.
Của trên địa bàn toàn huyện Phú Lộc.
Là về cái tình trạng học sinh bỏ học.
Điều đó nó cũng rất là ảnh hưởng.
Rất là khó khăn.
Đến công tác phổ cập giáo dục tiểu học.
Thì trong thời gian qua.
Trên trường tiểu học.
chúng tôi cũng nhận được
Sự quan tâm giúp đỡ của rất nhiều.
Trong đó là có tổ chức.
Nâng bước em đến trường.
Do bộ đội biên phòng là giúp đỡ.
Bằng cái chương trình đó.
Là các cháu được sự quan tâm.
Số tiền hỗ trợ hàng tháng.
Sự quan tâm động viên giúp đỡ.
Là các cháu phải đến trường.
Vượt qua những cái khó khăn.
Của bản thân và gia đình.
Và các cháu.
Đạt kết quả học tốt.
Sau hơn 2 năm thực hiện chương trình.
Nâng bước em tới trường.
Nhằm giúp đỡ trẻ em.
Có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã nhận đỡ đầu cho hơn
một trăm linh em học sinh nghèo
Hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Khu vực hay tuyến biên giới.
Của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đó cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng Vinh Hiền.
Nhận đỡ đầu hỗ trợ lâu dài.
Cho 7 trường hợp.
Mỗi suất được hỗ trợ.
500 ngàn đồng mỗi tháng.
Thực hiện sự chỉ đạo.
Của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và thực hiện cái kế hoạch.
Của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Về xây dựng và giúp đỡ.
Các chương trình.
Mà đặc biệt cái chương trình.
Nâng bước em tới trường.
Qua tìm hiểu.
Rồi xây dựng.
Rồi đi sâu vào.
Việc học tập của các cháu.
Và đúng là gây được ấn tượng.
Và ý nghĩa.
Cho những cháu.
Của gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian tới.
Một thời gian nữa.
Chúng tôi vẫn quan tâm.
Và giúp đỡ các cháu.
Để quá trình học tập.
Của các cháu.
Được ngày càng tốt hơn.
Chương trình Nâng bước em đến trường.
Đã giúp nhiều trẻ em.
Hoàn cảnh khó khăn.
Tiếp tục được đến trường.
Đây là một trong những chương trình.
Mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Góp phần tăng cường.
Mối quan hệ đoàn kết.
Gắn bó giữa bộ đội biên phòng.
Với đồng bào các dân tộc.
Trên khắp vùng miền biên cương.
Của Tổ quốc.
Xây dựng nền biên phòng toàn dân.
Thế trận an ninh.
Nhân dân vững chắc.
Trong phần tin quốc tế.
Nga cam kết thúc đẩy phát triển.
Vùng Viễn Đông.
Tàn phá khu vực Caribe.
Khiến 9 người thiệt mạng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm.
Chính thức Campuchia.
Thủ tướng Thái Lan.
Và Thủ tướng Campuchia.
Đã đồng chủ trì cuộc họp.
Nội các chung lần thứ ba.
Giữa hai nước.
Tại Cung Hòa Bình.
Ở thủ đô Phnom Penh.
Với chủ đề.
Củng cố quan hệ đối tác.
Vì hòa bình và thịnh vượng.
Kết thúc cuộc họp.
Thủ tướng hai nước.
Đã chứng kiến lễ ký kết.
Hai văn kiện.
Tuyên bố chung.
Về cuộc họp.
Nội các Campuchia Thái Lan.
Thỏa thuận về tránh.
Đánh thuế hai lần.
và chống gian lận thuế.
Nhằm tăng cường hợp tác song phương.
Thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Chuyển giao công nghệ.
Và ngăn chặn gian lận thuế.
Tại cuộc họp báo.
Sau lễ ký kết.
Thủ tướng Campuchia.
Samdech Hun Sen cho biết.
Hai bên đã trao đổi.
Về công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy.
Và buôn bán người.
Phía Thái Lan.
Đồng ý hỗ trợ Campuchia.
Xây dựng một trung tâm.
Cai nghiện ma túy.
Ở tỉnh Pre Sihanouk.
Trong khuôn khổ diễn đàn.
Kinh tế quốc tế Phương Đông.
Lần thứ ba.
Diễn ra tại thành phố Vladivostok.
Thuộc vùng Viễn Đông của Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã có bài phát biểu quan trọng.
Được dư luận.
Và giới truyền thông quan tâm.
Liên quan đến dự báo.
Chính sách phát triển kinh tế.
Của nước này.
Trong thời gian tới.
Mở đầu bài phát biểu.
Tổng thống Putin.
Đã ghi nhận những chuyển biến.
Tích cực tại Viễn Đông.
Trong năm qua.
Bao gồm việc Nga.
Thành lập được các viện phát triển.
Thông qua 19 luật liên bang.
Nhằm phục vụ.
Các đặc khu kinh tế.
Nhờ nỗ lực đó.
Tốc độ tăng trưởng.
Của ngành công nghiệp.
Ở Viễn Đông.
Đã vượt hơn mức trung bình.
Của toàn Liên bang Nga.
ở mức tám sáu
8,6. Tổng thống Putin.
Cũng khẳng định.
Nước Nga sẽ không dừng lại.
Ở những thành công đó.
Mà tiếp tục thiết lập.
Nhiều cơ chế ưu đãi khác.
Dành cho các nhà đầu tư.
Đổi mới và cải thiện.
Môi trường đầu tư.
Nâng cao cơ sở hạ tầng.
Chất lượng cuộc sống.
Của người dân.
Ở khu vực Viễn Đông.
Trên mọi lĩnh vực.
Kết thúc ngày làm việc đầu tiên của diễn đàn.
Tổng trị giá hơn 35 tỷ đô la Mỹ. Tổng thống Ukraine.
Ngày hôm qua.
Đã nêu các điều kiện.
Của nước này.
Cho việc triển khai.
Một lực lượng.
Gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc.
Tới khu vực xung đột.
Ở miền Đông.
Theo đề xuất.
Của Tổng thống Nga.
Nga đã đề nghị.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cho phép triển khai.
Một phái bộ vũ trang hạng nhẹ.
Đến bảo vệ.
Các quan sát viên quốc tế.
Đang giám sát.
Cuộc xung đột.
Tại miền đông Ukraine.
Nga muốn lực lượng này.
Chỉ hoạt động ở dọc dưới tuyến giữa.
Các lực lượng chính phủ Ukraine với các lực lượng được Nga ủng hộ.
Và phải được lực lượng.
Nổi dậy ở đông Ukraine.
Đã phản đối đề xuất này.
Và nhấn mạnh.
Phái bộ của Liên Hợp Quốc.
Phải được phép tuần tra.
Trên toàn khu vực xung đột.
Và giữa biên giới Nga.
Với vùng lãnh thổ.
Mà lực lượng đòi độc lập.
Đang kiểm soát.
Hiện khoảng 600 quan sát viên.
Của Tổ chức An ninh.
và Hợp tác châu Âu.
Đang có mặt.
Tại đông Ukraine.
Song sự hiện diện của họ.
Cũng không giúp.
Chấm dứt giao tranh.
Trong 3 năm qua.
Cuộc xung đột.
Ở miền đông Ukraine.
Đã khiến khoảng
Người thiệt mạng.
Sau khi tràn vào vùng biển.
Và gây thiệt hại nặng nề.
Tại các quốc đảo.
Và vùng lãnh thổ.
Ở khu vực này.
Hiện được xem.
Là cơn bão mạnh nhất.
Ở Đại Tây Dương.
Trong 100 năm qua.
Đã di chuyển hướng.
Đến khu vực phía đông nam.
Của nước Mỹ.
Và dự báo.
Cũng sẽ để lại.
Hậu quả nghiêm trọng.
Đã có ít nhất.
chín người thiệt mạng
và một người
Quét qua quốc đảo.
Cũng như đảo.
Tại phần đảo.
Saint Martin thuộc Hà Lan.
Bão đã phá hủy.
Toàn bộ sân bay.
Khiến đảo bị cô lập.
Và không thể tiếp cận được.
Trong khi ở phần đảo.
chín mươi năm cơ sở hạ tầng
Đã bị hủy hoại.
Còn tại vùng lãnh thổ.
Hơn một nửa số hộ gia đình.
Và doanh nghiệp.
Đã phải sống.
Trong cảnh mất điện.
Do gió lớn.
Đã phá hỏng.
Hệ thống cung cấp điện.
Còn chưa đổ bộ vào đây.
Tính đến chiều hôm qua.
Theo giờ Việt Nam.
Tâm bão Ima.
Cách thành phố San Juan.
Trên đảo Puerto Rico.
Khoảng 200 km.
Về phía tây bắc.
Với sức gió.
Lên tới 295 km.
Hiện có hai cơn bão khác.
Đang hoạt động.
Trên Đại Tây Dương.
Là Katia và Joe.
Đây là lần đầu tiên.
Trong 7 năm qua.
Mới có hiện tượng.
Cơn bão hoạt động.
Tại khu vực này.
Thông tin vừa rồi.
Đã kết thúc bản tin.
Thời sự sáng.
Của truyền hình nhân dân.
Và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại.